Trước khi tham dự hội nghị xúc tiến đầu tư Việt Nam, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đã có cuộc tiếp Chủ tịch Tổ chức Xúc tiến Thương mại Nhật Bản JETRO Hiroyuki Ishige.
Chủ tịch nước cảm ơn và đánh giá cao sự hợp tác, hỗ trợ của Jetro đối với Việt Nam nói chung và Bộ Kế hoạch và Đầu tư nói riêng thời gian qua.
Trong việc kết nối doanh nghiệp, tổ chức các hội nghị xúc tiến đầu tư, phối hợp tổ chức các cuộc tọa đàm, giải quyết các khó khăn vướng mắc của doanh nghiệp.
Trao đổi về các lĩnh vực hợp tác đầu tư giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Chủ tịch nước đề nghị JETRO thúc đẩy các doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư vào Việt Nam trong các lĩnh vực nông nghiệp sạch.
Nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, công nghiệp phụ trợ, cơ khí chế tạo và hỗ trợ Việt Nam nâng cao chuỗi giá trị nông sản.
Thực phẩm, tạo điều kiện cho hàng hóa nông lâm thủy sản Việt Nam tiếp cận thị trường Nhật Bản.